Cục Khí tượng Thủy văn và Biến đổi Khí hậu, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Bảo vệ tầng ozone 16 tháng 9.
Và hội thảo giới thiệu kết quả trình diễn chuyển giao công nghệ giảm phát thải khí nhà kính và các chất làm suy giảm tầng ozone trong lĩnh vực làm lạnh công nghiệp.
Tại lễ kỷ niệm, Cục Khí tượng Thủy văn và Biến đổi Khí hậu cũng đã trao giải thưởng học sinh trường phổ thông liên cấp Olympia đoạt giải nhất.
Cuộc thi vẽ tranh bảo vệ tầng ozone, tổ chức hội thảo giới thiệu kết quả trình diễn chuyển giao công nghệ giảm phát khí nhà kính và các chất làm suy giảm tầng ozone trong lĩnh vực làm lạnh công nghiệp.
Do Quỹ Môi trường Toàn cầu tài trợ thông qua cơ quan thực hiện của GEF là Tổ chức Phát triển Công nghiệp Liên Hợp Quốc UNIDO quản lý thực hiện.
Dự án góp phần thực hiện cam kết quốc tế của nhà nước Việt Nam trong khuôn khổ Nghị định thư Montreal về các chất làm suy giảm tầng ozone.
Đây là những hoạt động tích cực của Việt Nam nhằm kỷ niệm Ngày Quốc tế bảo vệ tầng ozone năm nay.
Được biết, việc bảo vệ tầng ozone được luật hóa trong Luật Bảo vệ môi trường Việt Nam năm 2014 và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.